Theo thống kê của Trung tâm Tiêm chủng vaccine dành cho trẻ em và người lớn VNVC.
Từ sau Tết Nguyên đán tới nay thì tỷ lệ trẻ em tới tiêm chủng có giảm nhẹ.
Tuy nhiên, lượng người lớn tới đăng ký tiêm chủng vaccine cúm mùa tăng đột biến lên tới 300%.
Thậm chí, nhiều người đưa cả gia đình tới tiêm chủng.
Thực tế thì việc tiêm chủng có thực sự giúp ngăn ngừa, đẩy lùi dịch bệnh hay không?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
trước những diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín
Chị Nguyễn Thị Sang không khỏi lo lắng.
Bên cạnh những biện pháp phòng bệnh cho bản thân và những người xung quanh.
Chị đã chủ động đi tiêm vaccine phòng cúm mùa.
Tiêm phòng là để nâng tăng cái sức đề kháng của mình.
Để phòng với các bệnh, đặc biệt là virus cúm.
Và thứ hai là mình cũng không sợ.
Tại vì ở đây là hàng ngày là cũng biết là ở đây là được sát khuẩn rất là tốt.
Nên em cũng không lo.
Nói chung là việc mình cần làm thì cứ làm thôi.
Khi con vừa đủ 6 tháng tuổi.
Vợ chồng chị Nguyễn Thị Thảo Linh cũng đưa bé.
Tới trung tâm tiêm chủng tiêm mũi vaccine ngừa cúm đầu tiên.
Mong con khỏe mạnh để ngăn ngừa dịch COVID-19.
Tại vì là dạo này cái dịch Covid nó cũng đang mạnh.
Cho nên là tôi cho cháu đi tiêm.
Với lại cháu vừa đủ 6 tháng ấy.
Là tiêm cái mũi cúm này.
Quá 6 tháng thì nó lại còn những cái mũi khác nữa.
Cho nên là tiêm không kịp.
Thì em cứ cho cháu đi tiêm.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ.
Việc tiêm vaccine cúm không thể ngăn chặn covid 19.
Nhưng với điều kiện thời tiết ở nước ta.
Bệnh cúm khá phổ biến.
Đặc biệt là vào mùa đông xuân.
Nên việc tiêm phòng rất cần thiết.
Khi mà chúng ta tiêm phòng.
Thì chúng ta sẽ không mắc bệnh cúm.
Vì khi mắc bệnh cúm.
Thì nó có các cái triệu chứng.
Cũng như là các bệnh về đường hô hấp.
Nó sẽ tương tự như là Covid.
Làm cho cái việc chẩn đoán và điều trị nó sẽ phức tạp hơn.
Thứ hai là tiêm phòng cúm.
Thì người dân sẽ được tăng cường sức đề kháng.
Thì bảo vệ trong mùa dịch nó tốt hơn.
Nhất là trên các đối tượng mà nhóm có nguy cơ cao.
Ví dụ như là người có tuổi.
Những người có bệnh lý mãn tính.
Hay là những nhóm phụ nữ mang thai.
Hoặc là cái trẻ nhỏ.
Hiện nay các trung tâm tiêm chủng.
Đã chủ động bảo đảm việc phòng ngừa.
Tuy nhiên, việc tiêm phòng cúm.
Có thể thực hiện quanh năm.
Người dân không nên đổ xô.
Dồn vào thời điểm dịch bệnh.
Để tránh tình trạng khan hiếm vaccine.